Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong số 13 cầu vượt được xây dựng trong 5 năm trở lại đây.
Chỉ có vài cầu vượt góp phần giảm kẹt xe tại một số nút giao thông.
Phần còn lại vẫn chưa thực sự có hiệu quả, chưa phát huy được hết tác dụng.
Thậm chí là còn khiến kẹt xe ngày càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Ghi nhận của phóng viên tại nút giao thông Hàng Xanh là cửa ngõ phía đông thành phố Hồ Chí Minh.
Có mật độ xe lưu thông rất lớn.
Trong đó có đến 16 tuyến xe buýt đi qua nút giao thông này.
Đây cũng là tuyến đường hướng đến bến xe miền Đông, nơi có hơn 200 tuyến xe khách liên tỉnh.
Từ khi cầu vượt Hàng Xanh được đưa vào sử dụng, nhiều người dân phàn nàn.
Vì trên cầu thông thoáng nhưng dưới cầu luôn trong tình trạng ùn ứ nghiêm trọng.
Dù đã xây cầu vượt với mức đầu tư vài chục tỷ đồng.
Nhưng nút giao thông này vẫn luôn đứng đầu trong 24 điểm nóng ùn tắc giao thông ở thành phố.
Nhiều bà con ở đây rất là phản ảnh vấn đề đó, xây cầu vượt quá uổng. Nếu mà không cho xe gắn máy lên là quá uổng. Trong khi ở dưới đây kẹt xe cứng ngắc luôn, nhưng mà trên cầu vượt vắng que luôn.
Mới đây, cầu vượt nối vào ga quốc nội và ga quốc tế sân bay Tân Sơn Nhất khi đưa vào sử dụng.
Đã gây ý kiến trái chiều của người dân cũng như chuyên gia giao thông.
Bài toán kẹt xe khu vực này không những không giải quyết được.
Còn khiến tình trạng kẹt xe ngày càng nghiêm trọng hơn, trở thành nỗi ám ảnh của nhiều người dân.
Ngay cả cái lượng người, lượng xe họ đi theo Trường Sơn lan cả lên.
Mà họ muốn quay đầu lại trước sân bay đó, hồi xưa cái lượng xe rất nhiều và bây giờ không được.
Tại vì chúng ta làm cái cầu rồi, như vậy thì người ta quay không được.
Người ta lúng túng và nó sinh ra cái giao cắt phức tạp.
Còn cái luồng xe mà đi trên cầu đi vào từ Trường Sơn đi vào đó thì thông thoáng ban đầu.
Nhưng mà nếu ở dưới đất nó đã nghẹt rồi, nó đã lan tỏa ra tới hai đầu rồi.
Thì tất yếu nó dẫn lên là nghẹt xe luôn, không phải nghẹt xe nhưng mà xe không chạy được trên cầu.
Theo quy hoạch đến năm hai nghìn.
Thành phố sẽ tiếp tục cải tạo, xây mới 102 nút giao thông có cầu vượt, hầm chui hoặc cả cầu vượt và hầm chui.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm hiện đang tiếp tục đưa ra nhiều dự án xây dựng cầu vượt đơn giản trong thời gian tới.
Trong cái chuyện mà gọi là đô thị sân bay thì nó có hai vế, vế đô thị và vế sân bay.
Thì quy hoạch của sân bay nó phải hài hòa với quy hoạch đô thị của cái khu vực lân cận sân bay.
Và hiện nay thì tôi thấy rằng.
Cái kẹt xe đó là một cái tất yếu khi chúng ta chưa hài hòa được hai cái vấn đề này.
Muốn giảm ùn tắc giao thông, không phải chỉ xây cầu vượt mà cần phải xây dựng nút giao thông hoàn chỉnh.
Vì vậy, khi làm cầu vượt phải tùy vào từng vị trí đặc thù của tình trạng giao thông thực tế mà tính toán bố trí cầu vượt hợp lý.